Thưa quý vị, dù trải qua giai đoạn đóng băng kéo dài, nhưng thị trường địa ốc năm 2000.
Vẫn để lại nhiều đặc điểm đáng chú ý, trở thành bước đệm quan trọng cho những chuyển động trong năm tới.
Trong đó có những vấn đề đáng chú ý như sốt nhà đất từ Bắc chí Nam, giá chung cư lập đỉnh mới.
Đưa bất động sản lên sàn thương mại điện tử giúp nhà đầu tư dễ dàng tiếp cận khách hàng.
Tuy nhiên, ngành bất động sản cũng có không ít rủi ro tiềm ẩn.
Tôi, Tấn Nga, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Thưa quý vị, tác động của Covid-19 đã tạo ra cơ hội mới để các doanh nghiệp có tiềm lực tài chính.
Mở cuộc săn lùng các dự án và xuất hiện ngày càng nhiều những thương vụ sang nhượng quỹ đất quy mô lớn.
Rất lâu rồi, thị trường mới có cơn kiềm giá để các thương vụ liên tục xảy ra, đan xen giữa các đợt Covid.
Thay vì trước đây, các cuộc M&A diễn ra mạnh ở các nhóm đối tác nước ngoài.
Thâu tóm các khu đất vàng, đất ven biển của Việt Nam.
Thì gió đã đổi chiều trong cuộc đua M&A năm 2021 với sự trỗi dậy rất mạnh mẽ của các nhóm doanh nghiệp trong nước.
Với hàng loạt vụ thâu tóm đất có giá trị.
Vinhome hoàn tất thương vụ thâu tóm khu đô thị Đại An 300 hectare tại Hưng Yên.
Nam Long mua lại 100% dự án Izumi Đồng Nai từ Keppel Land.
Masterise Home nhận chuyển nhượng dự án 7 hectare tại Vinhome Grand Park.
Phát Đạt Group hoàn tất chuyển nhượng Bình Dương Tower.
Quỹ đất ngày càng khan hiếm, thủ tục pháp lý ngày càng siết chặt.
Các doanh nghiệp bất động sản lớn bắt đầu nghĩ tới việc tập trung gia tăng giá trị sản phẩm.
Thay vì phân lô chào bán đại trà như nhiều năm trước.
Tựu chung, cả năm 2021, thị trường bất động sản trải qua nhiều cung bậc cảm xúc trước cơn sốt đất nền sôi sục.
Nhưng cũng nhanh chóng hạ nhiệt.
Nhiều cơn sốt đất đã bắt đầu diễn ra ngay từ những tháng đầu năm 2021 và trải dài từ Bắc vào Nam.
Hiện tượng giá đất tăng xuất hiện tại nhiều địa phương. Giá.
Đất tăng tạo ra những cơn sóng sốt đất khó tin, đất đai sôi sục khắp nơi, giá tăng chóng mặt, trung bình tăng 10% sau mỗi tháng.
Cục bộ một số nơi tăng 2 ba lần chỉ trong 1 đến 2 tháng.
Tuy nhiên đến cuối tháng 3 thị trường hạ nhiệt.
Mức độ quan tâm đối với bất động sản sau khi đạt đỉnh trong tháng 3 đã có sự điều chỉnh trong tháng 4.
Do ảnh hưởng đợt dịch bùng phát lần thứ tư, thị trường như nén lại.
Sau khi dịch bệnh được kiểm soát, thị trường bắt đầu nóng trở lại.
Cơn sốt đất cuối năm ngày càng lan rộng ở nhiều tỉnh thành.
Có nơi ghi nhận tăng gấp đôi, gấp ba hồi đầu năm như ở Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Và sau những cơn sốt đất thì nhiều người thu nhập thấp trung bình đã mất đi cơ hội an cư.
Vì mặt bằng giá bị đẩy lên quá cao.
Cùng với xu hướng gia tăng liên tục của giá đất, vật liệu xây dựng, giá chung cư cũng đã tăng mạnh trong năm qua.
Một số nguyên nhân khác tác động đến giá bán của các loại hình này được cho là nguồn cung khan hiếm.
Và việc xuất hiện các xu hướng, quan điểm mới của người dân trong mùa dịch.
Theo CBRE, giá chung cư, bao gồm các dự án mới là các căn hộ đã qua sử dụng, tăng 10-14% so với năm 2019.
Còn theo báo cáo thị trường của bất động sản.com.vn cho thấy năm 2021, giá trung bình của loại hình chung cư.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đạt lần lượt là 34 và 36 triệu đồng mỗi mét vuông.
Trong khi đó năm 2020, con số này là 32 và 34 triệu đồng một mét vuông.
Ngoài xu hướng tăng giá theo mặt bằng chung toàn thị trường, giá chung cư năm qua cũng đã thiết lập kỷ lục mới đáng chú ý.
Hồi giữa năm, một ông lớn bất động sản tổ chức sự kiện mở bán dự án với mức giá khởi điểm lên đến 4.320 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Gây chấn động thị trường trong nước bởi giá bán chưa từng có.
Sau đó, các diễn đàn bất động sản tiếp tục xôn xao với thông tin dự án ở vị trí đất vàng số 22 24 Hàng Bài.
Được chào bán với giá dự kiến khoảng từ 570 đến 700 triệu đồng mỗi mét vuông.
Báo cáo của Fingroup, nhà cung cấp dữ liệu tài chính cho thấy, quy mô phát hành trái phiếu sơ cấp trong 9 tháng năm
Đạt 430.000 tỷ đồng.
Tăng 27% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, ngành bất động sản có giá trị phát hành cao nhất khi chiếm 40%, tương ứng 172.000 tỷ đồng.
Trong 20 doanh nghiệp phát hành trái phiếu lớn nhất 9 tháng năm 2021, có 9 doanh nghiệp bất động sản gồm.
Hưng Thịnh Lên 7.950 tỷ đồng, công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh bất động sản.
Mediterranean Revival Village 7.200 tỷ đồng, Vingroup 6.976 tỷ đồng, Công ty cổ phần Osaka Garden.
Tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư Golden Hill 5.760 tỷ đồng, Công ty cổ phần đầu tư Tân Thành Long An 5.000 tỷ đồng.
Hưng Thịnh Quy Nhơn 5.000 tỷ đồng, Tổng công ty Cổ phần xuất nhập khẩu và Xây dựng Việt Nam 4.700 tỷ đồng.
Và công ty cổ phần Hoàng Phú Vương 4.670 tỷ đồng.
Lãi suất trái phiếu của chính doanh nghiệp nói trên giao động từ 8% một năm đến 13,28% một năm.
Theo Fingroup, ngành xây dựng và bất động sản vẫn duy trì mức lãi suất phát hành cao.
Với lãi suất trung bình lần lượt là 10,3% một năm và 10,7% một năm.
Đáng nói, có đến 26% trái phiếu doanh nghiệp trong các ngành này không có tài sản đảm bảo.
Hoặc đảm bảo bằng cổ phần hoặc không được xếp hạng tín nhiệm độc lập.
Điều này dẫn đến những rủi ro nhất định.
Có thể nói cộng đồng doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp đầu tư kinh doanh bất động sản nói riêng.
Đã trải qua năm 2021 hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, thị trường bất động sản đã tạo ra nhiều kháng thể.
Từ thích ứng linh hoạt với xu hướng bình thường mới, thông qua việc chuyển đổi số.
Thay đổi chiến thuật kinh doanh với các kênh bán hàng online để đáp ứng nhu cầu.
Cũng như là tạo thuận lợi cho nhà đầu tư trong quá trình giao dịch mua bán.
Giữ độ tăng trưởng GDP trung bình trong nhiều năm ở mức từ 6 đến 7%, Việt Nam đang được đánh giá.
Là điểm đến lý tưởng để đầu tư so với các nước trong khu vực, đặc biệt là mảng bất động sản.
Việc đẩy mạnh đầu tư công trong năm 2022 cũng sẽ là yếu tố quan trọng.
Góp phần tạo ra sự sôi động của thị trường trong thời gian sắp tới.
Vốn ngoại sẽ tiếp tục đổ vào các khu vực và dự án bất động sản tiềm năng.
Đặc biệt là các khu đô thị vệ tinh có hạ tầng kết nối giao thông thuận tiện.
Các chính sách khuyến khích của chính phủ cùng với tốc độ phủ vaccine nhanh chóng.
Kinh tế Việt Nam đang trên đà hồi phục.
Tôi tin rằng nhiều nhà đầu tư quốc tế vẫn tiếp tục tìm kiếm cơ hội tại Việt Nam.
Sau khi họ chứng kiến chính phủ kiểm soát đại dịch COVID-19 một cách hiệu quả.
So với nhiều nước khác, đà tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng là ấn tượng.
Bản thân tôi cũng đã nói chuyện với nhiều nhà đầu tư.
Và hiểu họ đang muốn phát triển nhiều dự án tại Việt Nam.
Tôi cho rằng lĩnh vực sẽ thu hút nhiều sự chú ý là bất động sản công nghiệp và logistics. Thì chúng ta nhìn vào những cái yếu tố vĩ mô của nền kinh tế và đặc thù của Việt Nam đi, thì các cái nhà đầu tư nước ngoài luôn, bao gồm cả chủ đầu tư nước ngoài và những nhà đầu tư như quỹ đầu tư nước ngoài, họ nhìn vào thị trường thì cái làm cho họ tự tin vào thị trường Việt Nam có nghĩa là cái nguồn cầu. Năm 2021, dù dịch bệnh diễn biến phức tạp trên cả nước, nhưng giá bất động sản vẫn tăng tại Hà Nội, tăng khoảng từ 5 đến 7%, trong khi thị trường nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh tăng khoảng từ 7 đến 9%. Theo đó, có đến hơn 92% khách hàng tham gia khảo sát cho biết.